Nhiệt độ trong khoảng từ 19 đến 22 độ ở khu vực Tây Nguyên, còn ở khu vực Nam Bộ nhiệt độ cũng thấp dưới 26 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, khoảng thời gian từ sáng cho đến 16 giờ chiều, trên các khu vực sẽ là những khoảng giảm mưa.
Trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt dễ chịu chỉ từ 30 đến 32 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ có thể nhiệt độ cao hơn, song cũng không có nơi nào nhiệt độ trên 34 độ.
Đó là thời tiết ban ngày, còn chiều tối và đêm mưa rông tiếp tục quay trở lại trên các khu vực.
Trong đó một số nơi thuộc khu vực phía nam của Tây Nguyên cũng như là khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Có thể có mưa vừa, mưa to, thậm chí là có nơi mưa rất to, kèm theo đó là rông lốc và gió giật mạnh.
Theo dự báo, các cơn mưa rông ở các tỉnh phía Nam sẽ còn tiếp tục duy trì trong nhiều ngày tới.
Với nhiều điểm mưa rông mạnh có thể gây đổ cây tốc mái, ảnh hưởng tới cuộc sống dân sinh cũng như là các vườn cây ăn quả.
Vì thế mà bà con trên các khu vực cần hết sức lưu ý.
Trở ra với các tỉnh Bắc Bộ và miền Trung.
Hôm nay và ngày mai, nắng nóng tiếp tục bao trùm toàn bộ Bắc Bộ, trở xuống cho đến tận Quảng Ngãi.
Trong đó tâm nóng tiếp tục tập trung ở khu vực Nam Đồng Bằng và Bắc Trung Bộ với mức nhiệt trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Riêng đối với thủ đô Hà Nội và Hòa Bình, nhiệt độ còn xấp xỉ mức 38 độ.
Còn ở miền Trung, các điểm vùng núi phía Tây như Tương Dương, Con Cuông và Hương Khê.
Vẫn có nhiệt độ cao hơn, đạt ngưỡng nắng gắt là 38 ba mươi chín độ.
Còn các khu vực khác nhiệt độ ở ngưỡng 34 ba mươi năm độ.
Trên biển khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, gió hướng nam cấp 4.
Khu vực giữa của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau có mưa rào và rông rải rác.
Nên tầm nhìn xa chỉ từ 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.